các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã bắt tạm giam Phan Xuân Thiện, nguyên là Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần VN Phạc Ma và Hoàng Trúc Vi, nguyên là nhân viên phòng nghiên cứu phát triển thuộc Công ty Cổ phần VN Phạc Ma để điều tra về tội sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Theo điều tra, ông Phan Xuân Thiện là người giới thiệu cho bà Hoàng Trúc Vi thuê dược sĩ Phạm Văn Thông viết hồ sơ kỹ thuật thuốc.
Ông Thiện biết rõ xuất xứ lô thuốc và con dấu của công ty Helix Canada là giả.
Thế nhưng vẫn để cho Nguyễn Minh Hùng, nguyên là tổng giám đốc công ty cổ phần VN Phạc Ma và cấp dưới thực hiện hành vi hợp thức hóa để tiêu thụ lô thuốc là vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Đây là vụ án được dư luận rất quan tâm.
Từ năm 2013 đến năm 2014, Nguyễn Minh Hùng đặt Võ Mạnh Cường, nguyên là giám đốc công ty hàng hải quốc tế HNC, mua thuốc tân dược của công ty Helix Pharmaceutical Canada sản xuất để cung cấp cho các bệnh viện ở Việt Nam.
Trong đó có 9.300 hộp thuốc H Capita 500 mg caplet để chữa bệnh ung thư.
Do không có hồ sơ kỹ thuật, tiêu chuẩn và phương pháp kiểm nghiệm thuốc để nộp cho Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế thẩm định theo quy định.
Hùng chỉ đạo nhân viên làm giả hồ sơ kỹ thuật thuốc H Capita 500 mg.
Ngoài ra, các nhân viên của VN Phạc Ma còn làm giả các chứng từ thủ tục thanh toán để được Bộ Y tế cấp giấy phép nhập khẩu lô thuốc này.
Qua giám định, lô thuốc nhập khẩu này chứa 97% hoạt chất.
Safecitabin là thuốc không rõ nguồn gốc, kém chất lượng, không được sử dụng làm thuốc chữa bệnh cho người.
Vào ngày 25 tháng 11 năm 2015, Bộ Công an đã khởi tố vụ án, bắt giam các đối tượng.
Ngày 25 tháng 8 năm 2017, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Hùng và Võ Mạnh Cường cùng 12 năm tù về tội buôn lậu.
Liên quan đến vụ án này, 7 bị cáo khác bị phạt thấp nhất từ 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Đến cao nhất là 5 năm tù về các tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và buôn lậu.
Sau đó khi xét xử phúc thẩm vào ngày 30 tháng 10 năm 2017, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên hủy toàn bộ bản án.
Yêu cầu điều tra lại và kiến nghị điều tra hàng loạt cá nhân có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, mọi hành vi tàng trữ, sử dụng, buôn bán, vận chuyển pháo nổ là trái với quy định của pháp luật.
Thế nhưng nhiều đối tượng hám lời vẫn tìm cách tuồn mặt.
Hàng cấm này vào thị trường. Và vào năm nào cũng vậy, cứ vào thời điểm cận Tết thì các cơ quan chức năng lại liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều trường hợp mua bán, vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tại đường dân sinh thuộc phường Phương Đông, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, công an thị xã Đông Triều bắt quả tang Nguyễn Tuấn Anh.
Điều khiển xe ô tô vận chuyển 12 hộp pháo và 5 bánh pháo do Trung Quốc sản xuất có tổng trọng lượng 40 kg.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an bắt khẩn cấp đối tượng Bùi Đức Minh mua bán pháo nổ trái phép, thu giữ 12 hộp pháo do Trung Quốc sản xuất có tổng trọng lượng 30 kg.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, chiều ngày 15 tháng 1, Công an huyện Yên Lạc đã bắt quả tang Kim Đình Đãi, sinh năm 1974, trú tại xã Đồng Văn, có hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ gần 36 kg.
Tại cơ quan công an, Kim Đình Đãi đã khai nhận toàn bộ hành vi mua bán pháo trái phép của mình.
Hiện công an huyện Yên Lạc đang tạm giữ hình sự đối với Kim Đình Đãi để củng cố hồ sơ, xử lý.
Trong những ngày vừa qua, dịch lở mồm long móng đã bùng phát tại một số địa phương ở thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, khiến nhiều đàn gia súc bị nhiễm bệnh.
Trong đó thị xã Điện Tiến là địa phương bị nhiễm bệnh nghiêm trọng nhất.
Hiện tại các ngành liên quan cùng chính quyền địa phương đang khẩn trương dập các ổ dịch và phòng chống dịch bệnh lây lan.
Trong 10 ngày qua, gia đình ông Trần Thanh Ba đứng.
Ngồi không yên vì đàn lợn của mình bỗng dưng bỏ ăn, ủ rũ đi lại khó khăn.
Sau khi thông báo với cán bộ thú y của địa phương, gia đình ông mới được biết đàn lợn nhà mình đã bị nhiễm bệnh lở mồm long móng và buộc phải tiêu hủy.
Cỡ khuya, cỡ 1 giờ là tôi dậy tôi xem thì đi lững khựng hai chân trước.
Sáng hôm sau là tôi biết chắc chắn là lở mồm long móng và công bố liền cho Ủy ban nhân dân xã.
Và trưa lại thì ủy ban xã.
Xuống và đồng thời khoanh vùng cái vùng này.
Và tất cả những cái hộ lân cận thì cũng làm việc với các hộ cũng thống nhất là tiến hành tiêu hủy và rửa vôi sát trùng từ quanh vườn ra ngõ.
Không chỉ gia đình ông Ba mà tại xã Điện Tiến có tới 8 hộ gia đình có đàn gia súc bị nhiễm dịch.
Tính đến thời điểm hiện tại, Ủy ban nhân dân xã Điện Tiến đã tiến hành tiêu hủy 63 con lợn.
Vẫn đang trong quá trình theo dõi tình hình dịch bệnh.
Trong thời gian qua, trên địa bàn xã Điện Tiến thì xuất hiện cái bệnh lở mồm long móng.
Chúng tôi đã báo cho thú y thị xã Điện Bàn và về kiểm tra thì đúng là có 8 hộ dân xuất hiện với lại là 63 con.
Tổng số lượng là khoảng 3.596 kg.
Và chúng tôi đã vận động bà con nhân dân thì thực hiện cái tiêu hủy để ngăn chặn mầm bệnh lây lan trên địa bàn.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực tiến hành tiêm phòng bao vây dịch bệnh.
Liên tục ra quân phun hóa chất tiêu độc khử trùng, hướng dẫn người dân thực hiện cách ly, ngăn chặn lây lan.
Hiện tại tình trạng dịch bệnh cơ bản đã được khống chế và chưa có dấu hiệu lây lan thêm.
Trước cái tình hình trên thì Ủy ban thị xã đã chỉ đạo, có phân bổ chỉ đạo cho các địa phương, các ngành tăng cường công tác kiểm tra, theo dõi tình hình dịch bệnh.
Đặc biệt là cái đội ngũ thú y ở có cơ sở vô trách nhiệm cho lãnh đạo các địa phương.
Tổ chức tuyên truyền vận động bà con nhân dân trong cái việc phòng chống dịch.
Thứ ba là hiện nay là đang kiến nghị với lại chỗ chi cục thú y của tỉnh tăng cường cái lượng vaccine.
Trước mắt là tiêm phòng đối lại có cái địa phương.
Không chỉ ở thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam cũng đã có một số địa phương khác bị nhiễm dịch lở mồm long móng như Duy Xuyên, Đại Lộc.
Hiện tại các ngành chức năng của tỉnh đang nỗ lực để dập tắt dịch bệnh.
Người dân cũng cần hết sức lưu ý tiêm phòng đầy đủ, theo dõi thường xuyên.
Nếu có phát hiện dịch bệnh, cần báo ngay cho cơ quan chức năng để kịp thời xử lý, tránh lây lan trên diện rộng.
Trong những ngày cận Tết này thì người dân trồng quất cảnh tại Quảng Nam đang hết sức phấn khởi khi mà quất cảnh năm nay được giá và giá cao hơn từ 20.
Trong khi hầu hết các cây thì đã được thương lái đặt từ trước đó.
Nhiều nông dân Hội An, tỉnh Quảng Nam hồ hởi vì thu lợi sớm từ vụ quất Tết năm nay.
Những ngày này, người trồng quất ở thành phố Hội An đang tất bật chăm sóc vườn quất của mình để bán trong dịp Tết Nguyên đán.
Và năm nay giá quất cảnh đã cao hơn 20 đến 30% so với mọi năm.
Do mất mùa sau trận mưa lớn vào đầu tháng 12 năm 2018. Giá thấp nhất của mỗi chậu lớn là từ 400.000 đồng.
Chậu đẹp vài triệu, có chậu hàng chục triệu đồng, tùy theo dạng cây, thế cây.
Năm nay, thành phố Hội An dự kiến xuất bán hơn 200.000 chậu quất cảnh các loại, tương đương với so với năm trước.
Và riêng xã Cẩm Hà đã xuất bán gần 70.000 chậu các loại.
Quất Hội An phát triển tự nhiên, không uốn cảnh cho nên bắt mắt và có cây dáng riêng, không trùng lặp với nhau.
Và để có cây bán vào dịp Tết Nguyên đán thì từ giữa tháng 10, người dân đã đưa quất từ vườn vào chậu.
Người trồng ở Hội An rất biết cách chăm sóc quất để cho trái to, đều bóng và lá xanh tươi, tràn đầy sức sống.
Quất cảnh ở Hội An là nguồn cung Tết cho các tỉnh thành miền Trung như thành phố Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi và một số tỉnh Tây Nguyên.
Còn tại huyện đảo Lý Sơn thì từ lâu địa danh đã được gắn với tên gọi là quê hương hải đội Hùng binh Hoàng Sa.
Vương quốc tỏi. Tỏi Lý Sơn được công nhận là đệ nhất tỏi bởi hương vị thơm ngon, đậm chất tinh dầu, do tỏi được canh tác trên những cánh đồng có nền đất núi lửa và được tưới tắm bởi gió biển quanh năm.
Những tưởng là thương hiệu đó sẽ giúp cho tỏi Lý Sơn mãi mãi ở đỉnh cao về giá cả.
Tuy nhiên từ cuối năm ngoái thì tỏi Lý Sơn đã đột ngột rớt giá nặng.
Và đối với người dân đảo thì những người làm nghề biển chỉ vui vì đánh cá đẩy khoang, còn người nông dân thì sẽ vui khi tỏi được giá.
Những ngày Tết đã đến gần và niềm vui của người dân đang đặt hết vào giá tỏi. Chuyến tàu cao tốc hành trình từ đất liền ra đảo Lý Sơn vào ngày cuối năm. Xuân trên đảo năm nay đến muộn vì nông dân đang chờ tỏi lên giá. Tỏi Lý Sơn rớt giá từ 100.000 đồng xuống còn 20 đến 30.000 đồng một kg. Vậy nhưng chị em nông dân vẫn ra đồng, vẫn mang theo niềm hy vọng thị trường tỏi sẽ ấm trở lại.
Sản lượng tỏi của cả đảo Lý Sơn mỗi năm là 2.000 tấn.
Tỏi giúp các gia đình trang trải, mua sắm nhu yếu phẩm, đáp ứng nhu cầu cuộc sống hàng ngày.
Những năm tỏi đội giá trên 100.000 đồng một kg, nhiều ngôi nhà mới được xây dựng thêm và Lý Sơn tràn ngập không khí của một mùa xuân vui.
Lý Sơn đã phảng phất không khí xuân với lời cầu nguyện một năm mới, hành tỏi được mùa, cuộc sống no đủ.
Buổi sáng sớm tại chợ huyện Lý Sơn, khoảng nửa tấn tỏi được nông dân mang ra giao dịch, bán vào đất liền.
Khuôn mặt mọi người không có nhiều niềm vui và những nụ cười chứa đầy âu lo.
Nhiều hộ dân vẫn cố gắng tích trữ tỏi với hy vọng ngày xuân tỏi sẽ lên giá.
Vì Tết năm 2018, giá tỏi Lý Sơn đã lên tới 140.000 đồng một kg.
Có hộ nông dân chữ 4 tấn tỏi và bán ra, thu về hơn nửa tỷ đồng.
Còn năm nay thì canh tác tỏi không mang lại lợi nhuận.

lỡ chứ là dây
Thì lời hay lỗ mà? Lỗ cho lời vậy.
Hiện nay, nhiều hộ nông dân gửi tỏi cho con cái đang học tập ở Sài Gòn, Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Để giao bán trên Facebook và bán cho người quen bằng câu cửa miệng.
Tỏi Lý Sơn thiệt, tỏi nhà trồng.
Với hy vọng bán trực tiếp sẽ kiếm thêm được vài giá.
Số tiền thu được là tiền lộ phí giúp các em sinh viên mua vé về thăm quê.
Tới 55, 60 đầu mùa đó thì họ xuống bữa nay còn qua tôi xin là 35, 30. Tới nay chứ.
Buồn lắm, bán rối ruộng bà con ao loa đói, ít tiền không có tiền, bà con không có tiền mua.
Ngày cuối năm, du khách ra đảo vắng vẻ.
Những rổ tỏi chờ người mua đặt cạnh những cánh đồng tỏi đang đâm chồi.
Ngày xuân cũng là dịp người nông dân trên đảo thu hoạch và bắt đầu một mùa tỏi mới.
Sau khi lương tối thiểu vùng đã tăng từ năm 2000.
Thì một tin vui nữa đến với người lao động chính là tiền thưởng Tết Nguyên đán năm nay.
Mức thưởng Tết Nguyên đán bình quân đã tăng 11,4% so với năm ngoái.
Theo tổng hợp từ báo cáo của 22.500 doanh nghiệp trên cả nước.
Năm nay, mức thưởng Tết Nguyên đán bình quân bằng khoảng một tháng lương.
Tương đương khoảng 6.310.000 đồng một người, tăng 11,4% so với năm 2018 là 5.527.000 đồng một người.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Là 5.789.000 đồng một người, tăng 15,2% so với năm 2018.
Các công ty có cổ phần vốn góp chi phối của nhà nước là 6.825.000 đồng một người.
Tăng 9,8% so với năm 2018.
Còn ở các doanh nghiệp dân doanh, mức thưởng Tết Nguyên đán bình quân năm nay là 6.445.000 đồng một người.
Tăng 26,6% so với năm.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài là 6.236.000 đồng một người.
Tăng 9,7% so với năm 2018.
Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 16 tháng 1.
Ngân hàng Nhà nước bắt đầu cung ứng tiền lì xì cho các ngân hàng.
Thưa quý vị và các bạn, đã tới thời lượng của Mỗi ngày một nghề.
Và thưa quý vị, dâu tây từ lâu đã trở thành biểu trưng gắn liền với mảnh đất Đà Lạt.
Thế nhưng thực tế là chẳng cần đến Đà Lạt mà chỉ cần đến Sapa là.
Du khách cũng có thể khám phá ngay những vườn dâu tây xinh đẹp như thế này.
Và chỉ cần đến bản, không khó để bạn có thể tìm thấy những khu vườn rộng hàng hecta.
Với những trái dâu tây chín đỏ.
Và với không khí mát mẻ quanh năm thì đây thực sự là một nơi lý tưởng.
Để nghề trồng dâu tây phát triển mạnh.
Mỗi ngày một nghề hôm nay xin mời quý vị cùng đến thôn Má Cha, xã Sapa.
Là một điểm đến thú vị để cùng tìm hiểu về cách trồng dâu tây tại đây.
Và tới đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được kết thúc.